Ngày 13 tháng 11, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tổng kết 10 năm chỉ thị số 22 của Ban Bí thư.
Về tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong các doanh nghiệp.
Và sơ kết 5 năm thực hiện Nghị định số 98 của Chính phủ quy định về thành lập các tổ chức chính trị.
Trong các doanh nghiệp thuộc thành phần kinh tế.
Là một thành phố đặc biệt, một trung tâm lớn về kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ.
Đầu mối giao lưu hội nhập quốc tế, có sức lan tỏa lớn của vùng trọng điểm kinh tế phía Nam.
Có vị thế chính trị quan trọng của cả nước.
Với gần 400.000 doanh nghiệp, Thành ủy Tp Hcm đã coi trọng công tác xây dựng và phát triển lao động hài hòa.
Ổn định và tiến bộ trong các doanh nghiệp.
Từ đó có ý nghĩa về nhiều mặt, tạo cơ sở cho việc bảo vệ quyền lợi chính đáng và hợp pháp.
Cho người lao động và người sử dụng lao động, tạo môi trường đầu tư và kinh doanh lành mạnh, ổn định lâu dài.
Trong đó, nhìn chung nhận thức của cán bộ đảng viên, thành viên các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Hầu hết các cấp ủy đảng đã xác định rõ quan điểm mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp, trách nhiệm.
Đã có tác động mạnh đến nhận thức của chủ doanh nghiệp và người lao động.